Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, sáng nay mùng 7 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tiếp xúc cử tri quận 2, Thành phố Hồ Chí Minh. Việc giải quyết quyền lợi cho dân ở dự án.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm là một trong những vấn đề được các cử tri quan tâm.
Cử tri cũng đề nghị thanh tra toàn diện dự án này.
Ngoài việc đóng góp các ý kiến trong việc xây dựng một số bộ luật liên quan đến lao động.
Y tế, hầu hết các cử tri quận 2 thành phố Hồ Chí Minh dành sự quan tâm đến vấn đề giải quyết quyền lợi cho.
Người dân ở dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm. Các ý kiến của cử tri đều tập trung vào việc.
Đề nghị các đại biểu Quốc hội phải sớm giải quyết các khiếu nại của những hộ dân trong công tác.
Đền bù theo hướng có lợi cho người dân. Đề nghị thanh tra chính phủ phải lập đoàn để thanh tra.
Toàn diện dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm, đồng thời mong muốn Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sớm tổ chức.
Đối thoại với người dân. Một số cử tri bày tỏ không đồng ý với quan điểm của thanh tra chính.
Phủ xác định chỉ 4,3 ha ở khu phố 1, phường Bình An nằm ngoài danh quy hoạch. Qua đó cử tri.
Đề nghị phải làm rõ vấn đề quy hoạch tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.